Kính chào quý vị và các bạn, chào mừng quý vị đã quay trở lại với tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Chúc quý vị một ngày làm việc hiệu quả và vui vẻ. Sau đây, xin mời quý vị theo dõi thông tin mới nhất về tình hình dịch bệnh.
Theo thống kê của CDC Hà Nội, số ca mắc COVID-19 mới từ 18 h ngày 6 tháng 11 đến 18 h ngày 7 tháng 11 trên địa bàn thành phố là 81 ca, trong đó cộng đồng 45 ca, khu cách ly 30 ca, khu phong tỏa 6 ca.
Phân bố tại 21 trên 30 quận huyện bao gồm Thanh Xuân 11 ca, Hà Đông 11 ca, Long Biên 8 ca, Ba Đình 7 ca, Đông Anh 5 ca, Nam Tử Liêm 4 ca, Đống Đa 4 ca, Gia Lâm 4 ca.
Mai 3 ca, Quốc Oai 3 ca, Tây Hồ 2 ca, Đan Phượng 2 ca, Bắc Tử Liêm 2 ca, Cầu Giấy 2 ca, Hai Bà Trưng 2 ca, Hoàn Kiếm 2 ca, Phúc Thọ 1 ca.
Thanh Trì 1 ca, Mỹ Đức 1 ca, Trương Mỹ 1 ca.
Phân bố 81 ca theo các chùm ca bệnh ổ dịch.
Chùm F1 của các trường hợp sàng lọc ho sốt là 17 ca, chùm sàng lọc ho sốt 14 ca, chùm liên quan ổ dịch kho hàng Shopee khu công nghiệp Đại Tư 9 ca.
Chùm liên quan các tỉnh có dịch 7 ca, chùm liên quan ổ dịch Bạch Chữ, Tiến Thắng 7 ca, chùm liên quan ổ dịch chợ Ninh Hiệp, Gia Lâm 7 ca.
Chùm liên quan các tỉnh có dịch thứ phát 6 ca, chùm liên quan ổ dịch tại Sài Sơn, thị trấn Quốc Oai 4 ca, chùm liên quan ổ dịch Thủ Lệ, Ngọc Khánh 3 ca.
Chùm liên quan ổ dịch Nam Dư, Lĩnh Nam 2 ca, chùm liên quan ổ dịch Đường Bưởi, Cống Vị 2 ca, chùm liên quan ổ dịch Trần Duy Hưng 2 ca, chùm liên quan ổ dịch Phú La, Hà Đông 1 ca.
phân bố bốn mươi năm ca
45 ca cộng đồng theo chùm.
Chùm sàng lọc ho sốt 14 ca, chùm F1 của các trường hợp sàng lọc ho sốt 9 ca, chùm liên quan của các tỉnh có dịch 6 ca, chùm liên quan ổ dịch kho hàng Shopee khu công nghiệp Đại Tư 4 ca.
Chùm liên quan ổ dịch chợ Ninh Hiệp Gia Lâm 4 ca, chùm liên quan ổ dịch Đường Bưởi Cống Vị 2 ca, chùm liên quan các tỉnh có dịch thứ phát 2 ca, chùm liên quan ổ dịch Thủ Lệ Ngọc Khánh 2 ca.
Chùm liên quan ổ dịch Bạch Chữ, Tiến Thắng 1 ca, chùm liên quan ổ dịch Phú La, Hà Đông 1 ca. Phân bổ 45 ca cộng đồng theo các quận huyện.
Thanh Xuân 11 ca, Đông Anh 5 ca, Nam Tử Liêm 4 ca, Gia Lâm 4 ca, Ba Đình 3 ca, Hà Đông 3 ca, Đống Đa 2 ca, Đan Phượng 2 ca, Long Biên 2 ca, Cầu Giấy 2 ca, Tây Hồ 2 ca, Hai Bà Trưng 2 ca, Hoàn Kiếm 2 ca, Chương Mỹ 1 ca, Thanh Trì 1 ca.
Bắc Tử Liêm 1 ca, Hoàng Mai 1 ca.
Như vậy, cộng dồn số mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay là 4.998 ca, trong đó số mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 1.961 ca, số mắc là đối tượng đã được cách ly 3.037 ca.
Tính từ 16 h ngày 6 tháng 11 đến 16 h ngày 7 tháng 11, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 7.646 ca nhiễm mới.
Trong đó 15 ca nhập cảnh và 7.631 ca ghi nhận trong nước, tăng 151 ca so với ngày trước đó, tại 56 tỉnh thành phố, có 3.332 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Thành phố Hồ Chí Minh 1.009 ca, Đồng Nai 997 ca, Bình Dương 826 ca, An Giang 427 ca, Kiên Giang 398 ca, Tây Ninh 393 ca, Bạc Liêu 298 ca, Đồng Tháp 289 ca.
Bình Thuận 279 ca, Sóc Trăng 238 ca, Tiền Giang 233 ca, Cần Thơ 210 ca, Cà Mau 184 ca, Đắk Lắc 151 ca, Bà Rịa Vũng Tàu 150 ca, Vĩnh Long 128 ca, Long An 119 ca, Hà Giang 116 ca.
Bình Phước 114 ca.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
Ca, Quảng Bình mười ba ca, Hà Nam mười ba ca, Hải Dương mười ba ca, Con Tum mười ba ca, Phú Yên mười ba ca, Hưng Yên mười một ca, Quảng Nam 8 ca, Quảng Trị 5 ca, Vĩnh Phúc 3 ca, Thái Nguyên 3 ca, Hòa Bình 2 ca, Hải Phòng 1 ca, Thái Bình 1 ca, Sơn La 1 ca và Cao Bằng 1 ca.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó bao gồm Cà Mau giảm 134 ca, Bình Dương giảm 95 ca, Đồng Nai giảm 88 ca.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó bao gồm Tây Ninh tăng 126 ca, Bình Phước tăng 114 ca và Đồng Tháp tăng 91 ca.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 6.651 ca một ngày.
Về tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 968.684 ca nhiễm, đứng thứ 38 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 151 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 9.833 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 963.757 ca.
Trong đó có 837.585 bệnh nhân.
Đã được công bố khỏi bệnh.
Có 6 tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong mười 14 ngày qua.
Bao gồm Ninh Bình, Sơn La, Yên Bái, Tuyên Quang, Bắc Cạn, Cao Bằng.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này bao gồm.
Thành phố Hồ Chí Minh 438.624 ca, Bình Dương 238.905 ca, Đồng Nai 72.173 ca, Long An 35.761 ca, Tiền Giang 18.104 ca.
Về tình hình điều trị.
Số liệu do Sở Y tế các tỉnh, thành phố báo cáo hàng ngày trên hệ thống quản lý covid mười chín.
Của Cục Quản lý Khám chữa bệnh, Bộ Y tế.
Về số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 1.301 ca.
Tổng số ca bệnh được điều trị khỏi tám trăm bốn mươi.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 3 280 ca.
Trong đó thở oxy qua mặt nạ 2.322 ca, thở oxy dòng cao HFNC 521 ca.
Thở máy không xâm lấn 116 ca, thở máy xâm lấn 308 ca.
Về số bệnh nhân tử vong.
Từ 17 h 30 phút ngày 6 tháng 11 đến 17 h 30 phút ngày bảy tháng 11.
Ghi nhận 61 ca tử vong bao gồm thành phố Hồ Chí Minh 31 ca.
Bạc Liêu 7 ca, Bình Dương 5 ca, An Giang 5 ca, Tiền Giang 4 ca.
Đồng Nai 2 ca, Kiên Giang 2 ca, Đắk Nông 1 ca, Bình Thuận 1 ca.
Cần Thơ một ca, Quảng Ngãi một ca và Sóc Trăng một ca.
Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 64 ca.
Tổng số ca tử vong do covid mười chín tại Việt Nam tính đến nay là 22.531 ca.
Chiếm tỷ lệ 2,4 so với tổng số ca nhiễm.
So với thế giới, tổng số ca tử vong tại Việt Nam xếp thứ 34 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 133 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
So với châu Á, tổng số ca tử vong tại Việt Nam xếp thứ 10 trên 49 quốc gia.
Và vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 28 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19.
sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy cập nhật liên tục thông tin, lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng.
Để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Hãy like, subscribe, bấm chuông để theo dõi những video tiếp theo của báo Sức khỏe và Đời sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Xin chào và hẹn gặp lại ở những bản tin COVID tiếp theo.